Ngày 13 tháng 4, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp triển khai công tác phòng chống dịch.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Đáng lưu ý, trong cuộc họp thì Ban chỉ đạo quốc gia đã nhận định, xác định được tinh thần là dịch sẽ còn kéo dài.
Và vì thế các thành viên ban chỉ đạo tập trung thảo luận về việc có tiếp tục thực hiện chỉ thị của Thủ tướng.
Về cách ly xã hội hay không, hình thức áp dụng ra sao và hay công tác hậu cần, xuất khẩu khẩu trang thiết bị y tế có cần kiểm soát.
Mặc dù chúng ta vẫn đang kiểm soát tình hình dịch bệnh, tuy nhiên với diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Và trong nước còn rất phức tạp, nguy cơ tiềm ẩn vẫn rất lớn. Nếu nới lỏng, dịch bệnh có thể bùng phát trở lại.
Do đó, cùng với việc kiên trì thực hiện 5 nguyên tắc chống dịch từ ban đầu thì công tác truy vết ca bệnh.
Kết hợp với các biện pháp cách ly xã hội vẫn là những giải pháp hiệu quả nhất trong phòng chống COVID-19.
Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị người dân, các địa phương cần thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Sau khi chỉ thị 16 hết hiệu lực sẽ đề xuất Thủ tướng Chính phủ.
Ban hành chỉ thị mới, trong đó quán triệt tiếp tục thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch từ ban đầu.
Đặc biệt là đeo khẩu trang, giữ khoảng cách khi tiếp xúc, củng cố các quy định về truy vết ca bệnh.
Đối với việc cách ly, giãn cách xã hội, sẽ đề nghị các giải pháp cụ thể, chi tiết hơn.
Có tính đến yếu tố địa phương, nhóm đối tượng, ngành nghề sản xuất kinh doanh.
Liên quan đến vấn đề xuất khẩu khẩu trang y tế và thiết bị bảo hộ, Phó Thủ tướng yêu cầu các doanh nghiệp.
Cần có trách nhiệm với xã hội, chỉ xuất khẩu khi đã cung ứng đủ nhu cầu trong nước và chỉ khuyến khích xuất khẩu.
Với doanh nghiệp chủ động được nguồn nguyên liệu chất lượng.